Sáng ngày 24 tháng 10, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lễ khởi công xây lắp hệ thống đường ray gói thầu số 3.
Thuộc dự án xây dựng tuyến metro số 1 Bến Thành quận 1, Suối Tiên quận 9, dài 19,7 km, đoạn ga Phước Long, ga Bình Thái, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức.
Dưới sự chủ trì của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến Metro đô thị số 1 Bến Thành Suối Tiên là một trong 8 tuyến metro trong quy hoạch đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Dự án có 4 gói thầu chính sử dụng vốn ODA Nhật Bản, gồm 3 gói thầu xây dựng và 1 gói thầu cơ điện.
Đến nay, tổng khối lượng của dự án đã đạt 43.
Công trình lắp đặt đường ray đầu tiên là một trong những hạng mục của gói thầu CP3, gồm mua sắm thiết bị cơ điện, đầu máy toa xe, đường ray và bảo dưỡng do nhà thầu Hitachi thực hiện.
Theo kế hoạch, đến năm 2019, tuyến Metro sẽ vận hành thử nghiệm và đến năm 2020 sẽ được đưa vào hoạt động.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiều lần khẳng định, tuyến đường sắt đô thị số 1 là một trong những công trình trọng điểm có ý nghĩa rất quan trọng trong việc kết nối giao thông với các tỉnh và trong vùng nhằm giải quyết nhu cầu người dân đi lại thuận lợi hơn.